Công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã thông tin về vụ xô xát làm một người bị chết và hai người bị thương xảy ra tại thôn Núi, xã Quỳnh Sơn.
Hiện đối tượng gây ra vụ việc là Đặng Văn Hưởng đã bị lực lượng công an tỉnh bắt giữ.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 8 tháng 1, theo thông tin ban đầu thì trong quá trình xô xát đánh nhau, Đặng Văn Hưởng sinh năm 1994.
Trú tại thôn Đảng, xã Sa Lý, huyện Lục Ngạn đã dùng dao chém nhiều nhát vào người chị Nguyễn Thị Thủy, anh Phạm Văn Lợi và chị Nguyễn Thị Nguyệt là vợ của anh Lợi.
Hậu quả cả ba người bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Sau đó thì chị Nguyệt đã tử vong. Đối tượng Hưởng bị quần chúng nhân dân bắt giữ, đánh gây thương tích và được lực lượng công an xã đưa đi cấp cứu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ cháu bé ở tỉnh Đồng Tháp lọt xuống trụ bê tông, ghi nhận vào chiều 8 tháng 1, công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Các thiết bị được vận chuyển và bổ sung liên tục về hiện trường. Những người thực thi nhiệm vụ làm việc với phương châm đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Về phương án thực hiện thì căn cứ vào tình hình thực tế tại công trình.
Tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu kênh Rọc Sen đã thay cử ván thép 12 m cho cử ván thép 18 m.
Trước đó vào ngày 7 tháng 1, thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã ban hành quyết định thành lập tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu kênh Rọc Sen.
Do ông Lê Hoàng Bảo, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải làm tổ trưởng.
Tổ này sẽ điều hành thi công phương án cứu hộ cứu nạn sự cố tai nạn này bằng biện pháp xử lý rút cọc bê tông lên mặt đất.
Và báo cáo tình hình kết quả thực hiện cứu hộ cứu nạn về Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi các tỉnh, thành phố về việc tăng cường công tác quản lý, tổ chức lễ hội năm 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo đó, Cục Văn hóa Cơ sở đề nghị Sở Văn hóa Thông tin, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch các tỉnh, thành phố phối hợp với các.
Liên quan tổ chức các hoạt động văn hóa, thể thao, lễ hội an toàn, tiết kiệm, phù hợp với truyền thống văn hóa của dân tộc, thuần phong mỹ tục, tập quán tốt đẹp của địa phương.
Cụ thể là chỉ đạo ban tổ chức lễ hội thực hiện nếp sống văn minh trong lễ hội, ngăn chặn kịp thời các biểu hiện tiêu cực, lợi dụng lễ hội thu lợi bất chính, kiên quyết không để các hành vi chen lấn, tranh cướp, hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc, ăn xin, dịch vụ đổi tiền lẻ hưởng chênh lệch, biến tướng trong dâng sao giải hạn, phát ấn không đúng với nguồn gốc lịch sử, di tích, lễ hội. Vào tối.

Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Thông qua chương trình, báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã vận động quyên góp hàng chục tỷ đồng.
Trao tặng quân chủng hải quân, tặng thân nhân chiến sĩ hải quân hàng trăm căn nhà tình nghĩa, nhà đồng đội, hàng nghìn sổ tiết kiệm và nhiều phần quà có giá trị.
Đây cũng chính là món quà chia sẻ động viên, cổ vũ mạnh mẽ ý chí tinh thần, giúp các anh yên tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ biển đảo quê hương.
Thưa quý vị, chúng ta đã từng nghe, từng đọc rất nhiều câu chuyện về những gia đình gặp lại nhau sau hàng chục năm ly tán.
Và đôi khi suy nghĩ hiện lên trong đầu ấy là ồ, họ thật là may mắn, nhưng may mắn chỉ có thể chiếm 50% trong số đó thôi ạ.
Vâng ạ, câu chuyện mà chúng tôi gửi đến quý vị ngày hôm nay sẽ minh chứng cho điều này.
Mới đây thì một chàng trai người Mỹ gốc Việt được bố nuôi đưa về Việt Nam tìm mẹ ruột sau 28 năm xa cách.
Với sự hỗ trợ hết mình của các chiến sĩ công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hành trình tìm kiếm của chàng trai ấy đã có một cái kết đầy ý nghĩa.
Vương Minh Thắng, 28 tuổi, rời xa Việt Nam khi chưa đầy một tuổi.
Sống tại nước Mỹ xa xôi, chàng trai trẻ luôn tự hỏi về quê hương, gốc gác của mình.
Điều này khiến cha nuôi của anh là ông Philip Marshall day dứt, quyết tâm đưa con trở về Việt Nam tìm mẹ đẻ.
Như ông trình bày là từ nhỏ Thắng luôn hỏi là tại sao tất cả mọi người xung quanh đều giống ông mà không giống Thắng.
Và trong giấy khai sinh bên Mỹ của Thắng thì là nơi sinh tại Việt Nam.
Thắng, đây cũng là lần đầu tiên Thắng sang Việt Nam.
Và Thắng cũng hỏi ông Philip rất nhiều là tại sao tôi có gốc gác Việt Nam mà tôi không biết Việt Nam như thế nào cả.
Vì vậy nên ông Philip rất là trăn trở.
Và đến khi ông đến nhờ sự trợ giúp của công an phường Hàng Trống thì tôi nhận thấy ông rất xúc động và cảm giác ông đã tuyệt vọng rồi.
Sau đó.
Thì đấy cũng là một nguyên nhân để tôi cố gắng để giúp đỡ họ.
Nhận lời giúp đỡ, Đại úy Duy báo cáo lãnh đạo công an phường rà soát dữ liệu dân cư, đồng thời vận dụng mọi mối quan hệ bạn bè hỗ trợ tìm kiếm.
Anh đã cùng với đồng đội trực tiếp đi xuống những nơi mẹ Thắng từng ở để dò hỏi thông tin.
Trong giấy khai sinh Thắng chỉ có mỗi mẹ, họ tên bà là Vương Thị Vượng.
Ở địa chỉ cũ là 22A Giếng Mứt.
Phường Trương Định, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bà Vượng sinh năm 1970.
Khi tiếp nhận tin xong thì vì địa chỉ của bà mẹ đã quá lâu rồi.
Và hiện tại mẹ của Thắng và gia đình không còn ai sinh sống ở đó.
Nên là cũng rất là khó khăn để xác định xem họ hiện đang ở đâu.
Thế nhưng, bằng quyết tâm và may mắn, Đại úy Nguyễn Hồng Duy đã tìm được anh trai và mẹ của Thắng.
Tại trụ sở công an phường Hàng Trống, những giọt nước mắt hạnh phúc đã rơi.
Cuộc gặp gỡ sau gần 30 năm xa cách.
Tôi cảm ơn rất nhiều tới Duy cũng như Công an Hà Nội.
Nếu như không có công an Việt Nam, chúng tôi không thể tìm được người thân cho con trai của chúng tôi.
Nhân trong vụ án là hàng xóm của Đãi. Theo lời khai ban đầu của Nguyễn Văn Đãi và tài liệu điều tra, khoảng.
20 h 30 phút ngày bảy tháng 1, do mâu thuẫn cá nhân, Đãi đã dùng dao.
hoành phúc khi hai bên gia đình nhận được nhau

Chế dài khoảng 1,2 mét, trong đó phần dao khoảng 20 cm, đầu nhọn, bản dao rộng.

Nguyễn Văn Đãi khai nhận hành vi phạm tội và tỏ ra ân hận khi không kiềm chế được bản thân. Ông Đãi chưa có tiền án tiền sự. Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp cùng Công an quận 5 triệt phá đường dây tổ.
Với nhiều má mì, quản lý của quán, bước đầu công an xác định đây là đường dây tổ chức hoạt.
Động môi giới mại dâm, chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy. Tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm các đối tượng liên quan vừa bị công an thành phố Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Tại phòng trọ số 3 ở phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang ba đối tượng.
Nguyễn Xuân Quốc, Nguyễn Đặng Hùng, Nguyễn Xuân Đức.
có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu xác định đối tượng Hùng là người đưa tiền cho Quốc mua ma túy đá.
Sau đó, Quốc sử dụng phòng trọ của mình tổ chức cho bản thân và các đối tượng liên quan.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ba đối tượng bị phát hiện, lực lượng chức năng bắt giữ một đối tượng nữ khác trong nhóm.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng qua test nhanh đều cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp cây mai cảnh của người dân trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Trong thời gian qua, đối tượng Lâm Trường Bạch vừa bị công an thành phố Cà Mau bắt giữ.
Đó, Bạch điều khiển xe máy chạy quanh các khu dân cư trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Tìm những cây mai cảnh đẹp có thể bán với giá cao.
Sau đó lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, đối tượng đã ra tay trộm cắp mai.
Bạch khai nhận đã thực hiện chót lọt hành vi trộm cắp 4 cây mai cảnh của người dân.
Trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Sau đó mang về nhà cất giấu, chờ tìm người bán lại lấy tiền tiêu xài.
Hôm nay, Trung Quốc chính thức nới lỏng các chính sách phòng chống dịch COVID-19.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu.
Hàng nghìn người xếp hàng làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Tại các cửa khẩu ở Lào Cai, Móng Cái, Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Tại Quảng Ninh, từ sáng sớm đã có gần 1.000 người Trung Quốc.
Đến cửa khẩu Bắc Luân 1 để làm thủ tục xuất cảnh.
Trong đó phần lớn là người lao động, chuyên gia người Trung Quốc sinh sống.
Làm việc tại các nhà máy, công ty trong khu công nghiệp trên địa bàn.
Tại Lạng Sơn vào sáng ngày hôm nay đã có trên 2.000 người.
Chủ yếu là công dân Trung Quốc đã có mặt tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Để làm thủ tục xuất cảnh sang Trung Quốc.
Hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn.
Diễn ra rất thuận lợi.
Tại Lào Cai, nhiều công dân đã làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai ngay trong sáng nay.
Họ là du khách từ Trung Quốc trở về nước sau một thời gian dài.
Lưu trú tại Lào Cai hoặc là cư dân có hoạt động giao thương.
Buôn bán qua cửa khẩu này.